Định hướng và giải pháp tăng cường quản lý, nâng cao hiệu quả sử dụng đất đai ở các công ty nông lâm nghiệp thực hiện nghị quyết của Quốc hội.
Đó là chủ đề của buổi hội thảo vừa diễn ra tại thành phố Hồ Chí Minh do Hội đồng Dân tộc Quốc hội phối hợp với Liên hiệp các hội khoa học và Kỹ thuật Việt Nam tổ chức.
Sau hơn 3 năm triển khai nghị quyết 112 ngày 27 tháng 11 năm 2015, Quốc hội khóa 13 đã có 22% diện tích đất giao thực hiện việc rà soát.
Đo đạc cắm mốc, thiết lập hồ sơ quản lý, trong khi phần đất giữ lại của 252 công ty nông lâm nghiệp lên tới hơn 2 triệu hecta.
Trong số 45 tỉnh thực hiện chuyển đổi đất có nguồn gốc từ nông lâm trường quốc doanh thì chỉ có 11 tỉnh thành hoàn thành việc cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Ba tỉnh hoàn thành việc phê duyệt phương án sử dụng đất, các địa phương còn lại vẫn lúng túng trong quá trình phê duyệt phương án sử dụng đất.
Hội thảo lần này nhằm tìm ra các giải pháp để quản trị doanh nghiệp, tăng cường hiệu quả sử dụng đất, cơ chế tài chính đối với các công ty nông lâm nghiệp, hộ gia đình và cá nhân.
Tìm ra giải pháp thu hồi đất có nguồn gốc từ nông lâm trường quốc doanh cho địa phương quản lý, đảm bảo sự phát triển kinh tế xã hội.